Công an quận 7 bắt quả tang đối tượng Hồ Xuân Mai, trú quận 4 tp hcm, đang bán ma túy trong vũ trường.
Tăng vật thu giữ gồm một gói ma túy tổng hợp và 6 viên nén hình tròn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 tp hcm đang tạm giữ một số đối tượng có liên quan.
Để điều tra về hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, cơ quan công an còn lập biên bản vi phạm đối với chủ cơ sở này.
Các lỗi như kinh doanh vũ trường không phép, buôn bán rượu ngoại nghi nhập lậu.
Sử dụng giấy phép bán rượu đã hết hạn, không ký hợp đồng lao động với các nhân viên.